Tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, đêm ngày 9 tháng 4.
Bệnh viện đã phẫu thuật cắt đại tràng thành công cho một bệnh nhân có khối u đại tràng đã vỡ.
Theo đó, bệnh nhân vào viện trong tình trạng cấp cứu sau khi khám lâm sàng.
Làm các xét nghiệm cận lâm sàng, kíp phẫu thuật của Bệnh viện Đa khoa huyện Kiến Sương.
Phát hiện bệnh nhân có khối u đại tràng đã vỡ, gây viêm phúc mạc.
Nếu không được cấp cứu kịp thời sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu ngay trong đêm.
Sau gần 3 giờ đồng hồ phẫu thuật tỉ mỉ, ca phẫu thuật đã an toàn.
Giúp bệnh nhân vượt qua cơn nguy kịch.
Trước đó vào đêm ngày 8 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa huyện Kiến Sương.
Cũng tiến hành phẫu thuật cắt đại tràng thành công cho một bệnh nhân khác.
Trên địa bàn huyện cũng bị khối u đại tràng.
Cả hai ca phẫu thuật thành công với sự hỗ trợ chuyên môn từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Hiện tại sức khỏe của hai bệnh nhân hoàn toàn ổn định, hệ tiêu hóa lưu thông tốt.
Và đang tiếp tục theo dõi, điều trị tại khoa hồi sức của Bệnh viện Đa khoa huyện Kiến Sương.
Được biết, đây là kỹ thuật khó và mới.
Trước đây chỉ có thể phẫu thuật ở bệnh viện tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Nhưng nay đã được xử trí ngay tại tuyến huyện.
Điều này giúp cho bệnh nhân có các bệnh lý về u đại tràng.
Được hưởng các dịch vụ kỹ thuật cao ngay tại địa phương.
Không phải đi xa điều trị, giảm các biến chứng, giảm tài cho bệnh viện tuyến trên.
Theo thống kê, tại Việt Nam, ung thư đại trực tràng chiếm tới 8,9.
Và đứng hàng thứ năm trong các loại ung thư phổ biến hiện nay.
Ung thư đại trực tràng nếu không được điều trị có thể dẫn tới các biến chứng.
Như là tắc ruột, nhiễm trùng, chảy máu, giò, di căn.
Theo số liệu thống kê mới năm 2020 của Globocan.
Một cái quỹ nghiên cứu về tỷ lệ mắc, tỷ lệ tử vong ung thư trên toàn thế giới.
Với ung thư đại trực tràng.
Thì nó hiện tại nó đang xếp thứ hai trên toàn thế giới về tỷ lệ mắc.
Và xếp thứ ba về tỷ lệ tử vong.
Với con số hàng năm, tỷ lệ mắc rơi vào khoảng tầm 1.900.000 trường hợp mắc mới hàng năm.
Như vậy chúng ta có thể thấy được là gánh nặng bệnh tật về ung thư nói chung.
Và gánh nặng về bệnh ung thư đại trực tràng nói riêng.
Hiện tại đang là một vấn đề đe dọa rất là nhức nhối trên toàn thế giới.
Ung thư đại trực tràng cũng như một số các loại ung thư khác trên thế giới.
Thì nó có rất nhiều những cái yếu tố nguy cơ cao.
Còn cái căn nguyên cụ thể của mắc ung thư đại trực tràng nói riêng hay ung thư nói chung.
Thì hiện nay vẫn còn rất nhiều các cái tranh cãi.
Đối với ung thư đại trực tràng thì một trong những yếu tố nguy cơ cao đó là gì?
Đó là những cái tổn thương bệnh lý tiền ung thư.
Ví dụ như tổn thương viêm loét đại trực tràng mãn tính, ví dụ như tổn thương polyp.
Ngoài ra nữa thì có một số yếu tố nguy cơ cao nữa.
Dụ như là trong gia đình mình có người đã có người mắc ung thư đại trực tràng trước đây.
Còn bây giờ thì chúng ta sẽ ở trong cái nhóm nguy cơ cao mắc ung thư đại trực tràng.
Một yếu tố nữa đó là chúng ta có rất nhiều các cái tổn thương polyp.
Chúng tôi gọi là ung thư đại trực tràng có yếu tố gia đình.
Nó có hai cái hội chứng, đó là hội chứng gọi là FAP hay gọi là hội chứng đa polyp di truyền yếu tố gia đình.
Tức là trong gia đình của chúng ta đã có người mắc cái bệnh gọi là bệnh lý polypose.
Tức là từ một cái rất nhiều trên trong lòng ruột, trong lòng đại tràng có rất nhiều polyp.
Trên 100 polyp thì trong đó sẽ có một vài điểm.
Nó sẽ ung thư hóa và đó là cái người thân trong gia đình chúng ta thì chúng ta cũng thừa hưởng.
Một cái gen gọi là gen APC là một cái gen có nguy cơ trở thành là ung thư đại trực tràng sau này.
Nếu như mà chúng ta không được đi kiểm soát tầm soát sớm.
Cái thứ hai nữa là một cái hội chứng nữa gọi là hội chứng Lynch.
Tức là hội chứng mà di truyền nhưng không phải là polyposis.
Cái hội chứng này thì nó sẽ có gặp ở cả nam giới và gặp ở cả nữ giới.
Và nó liên quan đến cái tình trạng đột biến gen.
Đó là một số các yếu tố nguy cơ cao về liên quan đến gen.
Liên quan đến cái yếu tố mà chúng ta không thay đổi được như là tuổi.
Tuổi thông thường người ta nói rằng là trên 50 tuổi thì yếu tố nguy cơ cao đối với mắc ung thư đại trực tràng.
Ngoài thứ hai nữa là giới, giới thì thường hay gặp ở giới nam nhiều hơn giới nữ.
Tuy nhiên cái sự phân bố giữa nam và nữ đối với ung thư đại trực tràng thì tương đối là đều nhau.
Ngoài ra nữa thì có một số yếu tố nguy cơ mà chúng ta có thể thay đổi được.
Ví dụ như là về chế độ ăn của chúng ta giàu các thức thịt có màu đỏ.
Thức ăn, đồ ăn nhanh, đồ ăn có nhiều dầu mỡ, đó là một trong những yếu tố nguy cơ cao của việc mắc ung thư đại trực tràng.
Cái nữa đó là về lối sống tĩnh tại, lối sống hạn chế vận động, không có tập thể dục thể thao.
Và thói quen đi ngoài ngồi lâu thì đó cũng là một trong những yếu tố nguy cơ cao của việc mắc ung thư đại trực tràng.
Cái dấu hiệu dễ dàng nhận biết nhất đó là sự thay đổi trong cái việc chúng ta đi đại tiện.
Vì sao? Vì ung thư đại tràng nó liên quan đến vấn đề là chúng ta bài tiết chất thải.
Của đường tiêu hóa ra bên ngoài.
Chúng ta chỉ cần có những cái thay đổi nhỏ thôi trong cái việc thói quen đi ngoài của chúng ta.
Như tôi vừa nói, đó là gì?
Đó là thay đổi về thời gian đi ngoài trong một ngày, thay đổi về cái tính chất của phân.
Ví dụ như phân mà có máu. Tất nhiên là ở giai đoạn sớm thì cái việc mà phân có máu chúng ta rất khó phát hiện.
Thường chúng tôi chỉ phát hiện được thông qua nội soi hoặc là gọi là xét xét nghiệm gọi là tìm máu tiềm ẩn trong phân mới phát hiện ra được.
Thế còn đi ngoài ra máu đại thể thì thường chúng ta có rất hay lẫn.

Với các cái bệnh lý lành tính khác, viêm loét đại tràng, trĩ.
Ví dụ như vậy.
Do vậy là tôi rất là khuyến cáo đối với người, đặc biệt là những nhóm người bệnh độ tuổi là từ 50 tuổi trở lên.
Cần lưu ý hơn, có bất kỳ một thay đổi nào trong cái việc đi ngoài.
Ví dụ chúng ta bình thường đi ngoài khoảng độ 15 phút một lần, nhưng bây giờ chúng ta phải đi ngoài lâu hơn.
Phút mới đi xong mới cảm thấy thoải mái thì đó cũng là một dấu hiệu tiền triệu cảnh báo giúp chúng ta lưu ý đến cái sức khỏe của cái đại tràng.
Hướng dẫn của Hiệp hội Ung thư đại trực tràng của Mỹ thì đối với cái nhóm người độ tuổi từ 50 tuổi trở lên.
Thì đó là những người nguy cơ cao đối với bệnh ung thư đại trực tràng.
Với nhóm người đó thì người ta khuyên là tầm soát cứ 5 năm một lần đi, 3 đến 5 năm một lần đi nội soi đại trực tràng toàn bộ ống mềm.
Đó. Và đặc biệt với những cái nhóm người mà trong gia đình có cái tiền sử người mắc ung thư đại tràng thì cái tuổi, độ tuổi để đi kiểm tra tầm soát sẽ còn phải thấp hơn nữa.
Có thể là ví dụ những cái người.
Người nhà mà chúng ta được chẩn đoán ở độ tuổi là 50.
Thì cái người bệnh, tức chúng ta là người nhà của người đó, sẽ đi tầm soát ở cái tuổi sớm hơn là 45 tuổi là chúng ta đã cần phải đi tầm soát bằng nội soi rồi.
Cái thứ hai nữa là nếu như chúng ta có tiền sử mắc các bệnh lý viêm loét dạ dày, viêm loét đại trực tràng mãn tính, bệnh Crohn hoặc là polyp.
Thì chúng ta cái thời gian chúng ta đi tầm soát nó sẽ phải ngắn hơn, có thể là 2 hoặc 3 năm chúng ta đã cần phải đi nội soi một lần rồi.
Nói chung lại, nếu chúng ta không có bất kỳ các cái yếu tố nguy cơ nào.
Chúng ta nên là cứ 5 năm một lần đi nội soi đại trực tràng.
Hoặc nếu như chúng ta có điều kiện hoặc là những cơ sở, cái nơi mà chúng ta sinh sống đó, có cái test gọi là test xét nghiệm máu tiềm ẩn trong phân.
Thì đó cũng là một cái cách rất là tốt để giúp cho chúng ta có thể sàng lọc được sớm bệnh ung thư đại trực tràng.